phạm thành đạt cho biết sau khi xảy ra vụ việc phía gia đình cũng gom góp chạy vạy khắp nơi để lo cứu chữa cho hiếu
số tiền mà gia đình họ hàng chữa trị cho hiếu cả chi phí đi lại điều trị tại hà nội và long an suốt hơn hai tháng đã lên đến năm trăm linh triệu đồng
phía những người gây ra vụ việc cũng đã đến xin lỗi hỗ trợ thăm hỏi gia đình
Cô Tuyết, cô ruột của Hiếu, nói, sự việc cũng không ai mong muốn.
Giờ cô chỉ muốn lo chu toàn đám tang cho cháu mình.
Tụi nó còn nhỏ quá, con thì thơ dại, chứ mình cũng không muốn làm khó làm dễ gì người ta đâu.
Dự tính, linh cữu của Hiếu sẽ được đưa về quê nội, Tiền Giang để an táng vào ngày mai, ngày 19 tháng 3.
Nói về hoàn cảnh của nạn nhân, chị Đào Ngọc Dung, người bạn thân ở cùng phòng với nạn nhân cho biết.
Gia đình Hiếu có hoàn cảnh khó khăn, số tiền để đi nâng mũi được, Hiếu dành dụm trong nhiều tháng liền mới đủ.
Quê Hiếu ở Long An, Hiếu mới ra Hà Nội thuê nhà và làm việc được khoảng 2 năm.
Chị Dung nói, tôi ở với Hiếu đã lâu, hai đứa có chuyện gì cũng tâm sự cho nhau nghe, nên khi bạn mình bị như thế tôi rất xót xa.
Theo chị Dung, trước khi xảy ra vụ việc Hiếu có chồng nhưng đã ly hôn và đang một mình nuôi con nhỏ gần 1 tuổi.
Gia đình Hiếu rất hoàn cảnh, cô ấy là lao động chính trong gia đình, do bố mẹ đã ly thân.
Hiếu còn một người chị, nhưng chị cô ấy cũng không làm gì hết. Chị ấy ở nhà trông con cho Hiếu.
Hàng tháng, Hiếu đi làm ngoài Hà Nội cũng phải gửi tiền về trả nợ ngân hàng và nuôi con.
Chị Dung tâm sự.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ chị Phạm Thị Diễm Hiếu, 22 tuổi, quê ở Long An, tử vong sau khi đi phẫu thuật thẩm mỹ trên địa bàn phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội nêu trên.
Ngày 18 tháng 3, lãnh đạo Công an quận Hoàng Mai cho biết, đơn vị đang điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Lãnh đạo Công an quận Hoàng Mai nhấn mạnh, chắc chắn sẽ khởi tố, người gây ra sự việc sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Cũng liên quan đến vụ việc trên, theo tìm hiểu.
Địa điểm phẫu thuật nâng mũi cho chị Hiếu là căn nhà cao khoảng 5 đến 6 tầng, liền kề trong ngõ 147A Tân Mai, phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Hiện ngôi nhà này đang trong tình trạng cửa đóng then cài.
Người dân xung quanh cho biết ngôi nhà này vừa được mua cách đây không lâu.
Anh Hoàng Minh Phong, chủ nhà nơi nạn nhân tiến hành nâng mũi chia sẻ, hiện anh đang có mặt tại Long An để cùng gia đình lo hậu sự cho nạn nhân.
Tại gia đình nạn nhân cũng có mặt của.
Các cơ quan chức năng để cùng giải quyết sự việc.
Dù nạn nhân không phải là khách của tôi và tôi cũng không trực tiếp làm, nhưng sẽ có trách nhiệm bởi họ làm ở nhà của mình.
Mình phải có trách nhiệm, xử lý thế nào cho ổn thỏa, anh Phong cho hay.
Anh Phong cho biết thêm, về trách nhiệm hình sự, công an sẽ cho kết quả cuối cùng.
Tuy nhiên, nạn nhân nâng mũi tại nhà riêng của tôi, nhưng tôi có đầy đủ giấy phép, được tiến hành thủ thuật nâng mũi tại nhà.
Giờ tôi cố gắng lo cho tang lễ, mọi thứ êm xuôi nhất.
Mong Hiếu siêu thoát.
Trước thông tin lan truyền trên mạng xã hội rằng anh Phong khởi điểm là thợ cắt tóc, rồi học mò chuyển sang phẫu thuật thẩm mỹ.
Anh Phong cho rằng thông tin này không chính xác.
Thưa quý vị và các bạn, sự ra đi của chị Hiếu, đau lòng nhất vẫn là những người ở lại.
Hy vọng thời gian sẽ làm họ nguôi ngoai đi nỗi mất mát này.
Và trên thực tế, chúng ta thấy đây không phải trường hợp đầu tiên có bệnh nhân tử vong vì phẫu thuật thẩm mỹ.
Sự việc hy hữu như trên.
Chẳng ai mong muốn xảy ra.
Đây cũng sẽ là một lời cảnh tỉnh đến một số chị em có ý định làm đẹp.
Hãy tìm hiểu thật kỹ trước khi ra một quyết định liên quan tới sức khỏe và tính mạng bản thân.
Thông tin tiếp theo về kết quả điều tra vụ việc này sẽ được chúng tôi cập nhật sớm nhất.
Quý vị và các bạn hãy đăng ký kênh và bấm nút hình chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.